Thưa quý vị, căng thẳng ngoại giao lại gia tăng giữa Nga và các quốc gia châu Âu.
Khi Đức và Pháp quyết định trục xuất một số nhà ngoại giao Nga.
Đáp lại, Moscow đã nhấn mạnh quyết định của Berlin trục xuất nhiều nhà ngoại giao của nước này.
Nhằm đáp trả chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine là không thân thiện.
Và sẽ làm xấu đi mối quan hệ song phương.
Ngoại trưởng Đức ngày hôm qua tuyên bố 40 nhà ngoại giao Nga không được hoan nghênh.
Và phải rời khỏi Đức trong vòng 5 ngày tới.
Đây là phản ứng của chính phủ Đức liên quan tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine.
Đặc biệt là ở thị trấn Bucha.
Theo báo Spiegel, việc Đức quyết định trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
có khả năng tạo thêm căng thẳng ngoại giao giữa Moscow và Berlin.
Chính phủ Đức cũng đã có những ý kiến khác nhau trong vấn đề trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Tiếp sau Đức, Pháp cũng thông báo nước này sẽ trục xuất 35 nhà ngoại giao Nga.
Hãng thông tấn Interfax dẫn lời Bộ Ngoại giao Nga cho biết.
Moscow sẽ đáp trả quyết định này của Pháp.
Ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Các cá nhân thuộc công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra ngày 10 tháng 1 năm nay.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Ngày 29 tháng 3 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Số 06 QD VPCQCSDT, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và các đơn vị liên quan.
Vừa triệt phá thành công một chuyên án lớn liên.
Quan đến buôn bán xăng dầu, bắt giữ 3 đối tượng vận chuyển hơn 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Từ một tàu không rõ nguồn gốc ở phao số mang về cất giấu tại cảng biển Cửa Lò.
Số nhiên liệu này được các đối tượng vận chuyển bằng các tàu nhỏ.
Sau đó bơm và tích trữ trong các khoang chứa của tàu Xuân Sơn 05 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Đang neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng phát hiện tàu Xuân Sơn 05 mang số hiệu NA 27.
Nổ máy di chuyển ra hướng biển để bỏ trốn.
Tuy nhiên, Công an tỉnh Nghệ An và thủy thủ đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đã kịp thời phối hợp truy đuổi bắt giữ.
Hiện các đối tượng và toàn bộ số tàu xăng dầu trên đang bị tạm giữ để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Đến 20 giờ tối ngày hôm qua, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Hiện trường vụ án mạng xảy ra trên đường Phạm Văn Chiêu khiến một dân quân tự vệ tử vong.
Đồng thời tích cực truy tìm hung thủ gây ra vụ việc.
Trước đó vào giờ cao điểm của ngày, anh Nguyễn Thành Huy, 21 tuổi, là dân quân tự vệ thuộc phường 14 quận Gò Vấp.
Đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu, phường 14, quận Gò Vấp.
Thời điểm này, một người đàn ông trung niên được cho là vi phạm giao thông và xảy ra tranh cãi với anh Huy.
Người đàn ông này sau đó đã rút dao trong người tấn công, khiến anh Huy bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng sau khi gây án đã bỏ lại xe tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Gò Vấp đã lập tức vào cuộc truy tìm nghi can, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Những ai có mặt chứng kiến hoặc đi ngang qua khu vực vào thời điểm xảy ra vụ án biết thông tin về đối tượng.
Hãy đến cơ quan công an gần nhất để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra, bắt giữ đối tượng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Đến tiệm vàng, giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Đối tượng Đặng Ngọc Sơn, chú huyện Nông Cống đã bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Công an huyện Như Thanh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân là.
Tại cửa hàng vàng Huy Hường ở huyện Như Thanh, có một thanh niên đeo khẩu trang.
Đến giả vừa mua vàng, sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tổ công tác đã bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật là Đặng Ngọc Sơn.
Thu giữ toàn bộ tăng vật là 20 chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, Đặng Ngọc Sơn khai nhận do nợ nần nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nông Văn Quý.
Trú tại xã Cư Mốt, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Theo có trạng vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 8 năm 2021, Quý cùng hai người bạn đến nhà chị Lý Thị Lân chơi.
Trước khi đi, Quý có mang theo một con dao Thái Lan để phòng thân.
Khi đến nơi, chị Lân có gọi thêm một số người bạn đến và tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Trần Đình Trí và bốn người bạn đi ngang qua.
Tại đây nhóm của Trí thấy thanh niên lạ đến làng mình chơi nên đã đến gây sự rồi đuổi đánh Quý.
Bị đánh vô cớ nên Quý đã rút con dao Thái Lan thủ sẵn trong người ra và đâm nhiều nhát.
Hậu quả, Trí bị đâm nguy kịch, tỷ lệ thương tật là 53.
Những người còn lại trong nhóm Trí bị đâm gây thương tích từ 3 đến 9%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nông Văn Quý 7 năm tù giam về tội giết người.
Và các bạn cùng theo dõi. Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định 09/2022 QĐ-TTg ngày 4 tháng 4 năm 2022 về tín dụng đối với học sinh, sinh viên có hoàn cảnh gia đình khó khăn để mua máy tính, thiết bị phục vụ học tập trực tuyến.
Mức vốn cho vay tối đa 10 triệu đồng một học sinh, sinh viên.
Thời hạn cho vay tối đa 36 tháng.
Lãi suất cho vay 1,2% một năm.
Lãi suất nợ quá hạn bằng lãi suất cho vay hộ nghèo tại thời điểm vay vốn.
quyết định có hiệu quả
độ lực thi hành từ ngày bốn bốn hai nghìn hai mươi hai
4 tháng 4 năm 2022. Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đã sớm thực hiện chỉ đạo của chính phủ và có văn bản hướng dẫn các địa phương, các sở giáo dục và đào tạo trên cả nước sớm đưa học sinh trở lại trường.
Hiện nay cả nước có hơn 92% học sinh đã trở lại trường học trực tiếp.
Cũng trong chiều ngày 4 tháng 4, thành phố Hà Nội đã công bố thông tin từ mùng 6 tháng 4 cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường.
Như vậy, tổng số là.
97% học sinh sẽ trở lại học trực tiếp.
Theo quyết định 04 2022 QĐ-TTg quy định về tiêu chí, trình tự, thủ tục xét công nhận đạt chuẩn đô thị văn minh, có đề cập 9 tiêu chí đánh giá phường, thị trấn đạt chuẩn đô thị văn minh như sau.
Quy hoạch đô thị, giao thông đô thị, môi trường và an toàn thực phẩm đô thị, an ninh trật tự đô thị, thông tin truyền thông đô thị, việc làm, thu nhập bình quân.
hộ nghèo ở đô thị, văn hóa thể thao đô thị, y tế, giáo dục đô thị, hệ thống chính trị và trách nhiệm của chính quyền đô thị.
Quyết định này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2022 và thay thế thông tư 02/2013 TT BVHTTDL ngày.